Ngày 3 tháng 10 tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức định hướng quảng bá tôm Bạc Liêu gắn với liên kết phát triển thương hiệu của các doanh nghiệp.
Đại diện một số bộ ngành trung ương và các tập đoàn, doanh nghiệp trong và ngoài nước đã tới tham dự sự kiện.
Bạc Liêu là tỉnh tiên phong trong việc xây dựng và phát triển quảng bá thương hiệu tôm của cả nước.
Do vậy, tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi thảo luận về định hướng mở rộng quảng bá tôm Bạc Liêu và hợp tác trong việc phát triển thương hiệu tôm Bạc Liêu.
Các đại biểu cho rằng trong thời gian qua, việc tổ chức quảng bá ký kết hợp tác phát triển tôm Bạc Liêu đem lại hiệu quả bước đầu.
Tuy nhiên, kết quả đạt được còn khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh của ngành tôm Bạc Liêu nói riêng, cả nước nói chung.
Lãnh đạo tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu khẳng định, trong thời gian tới sẽ tiếp tục quan tâm đầu tư phát triển ngành tôm, xây dựng Bạc Liêu thật sự trở thành thủ phủ ngành tôm của cả nước.